Tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt giữ Trần Ngọc Sơn, Lê Hữu Thiên Minh cùng một số đối tượng khác có liên quan đến vụ án để làm rõ về hành vi giết người. Tiếp theo là một số tin vắn liên quan đến tội phạm trộm cắp và cướp giật tài sản.
Sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, Công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã nhanh chóng điều tra và bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Luận, Nguyễn Viết Nhất về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng Luận và Nhất đã khai nhận đột nhập vào nhà ông Nguyễn Tiến Ngọc ở huyện Quỳnh Phụ, lấy trộm nhiều tài sản có trị giá khoảng hơn 21 triệu đồng.
Sau đó hai đối tượng đem số tài sản trộm cắp được đến cho Nguyễn Đăng Tâm tiêu thụ.
Còn tại Ninh Thuận, hai đối tượng là Nguyễn Hữu Trương và Lê Minh Thiện rủ nhau đi cướp giật tài sản của người đi đường để lấy tiền tiêu xài.
Khi hai đối tượng dạo quanh thành phố Phan Rang Tháp Chàm thì phát hiện chị Phạm Thị Ngọc Liên điều khiển xe mô tô có đeo dây chuyền vàng.
Hai đối tượng đã bám sát, sau đó giật sợi dây chuyền của chị Liên rồi bỏ chạy.
Nhưng trên đường tẩu thoát, xe của bọn chúng chết máy nên Trương đã bị người dân vây bắt giao cho cơ quan công an.
Riêng đối tượng Lê Minh Thiện bỏ trốn, hiện đang bị cơ quan công an truy tìm.
Những vụ cướp ngân hàng và cướp tiệm vàng táo tợn liên tiếp xảy ra gần đây tại một số tỉnh thành trong cả nước.
Đã gióng lên hồi chuông báo động về sự manh động của loại tội phạm nguy hiểm này.
Tại tỉnh Vĩnh Long, lực lượng công an đã chủ động trong công tác phòng ngừa, đấu tranh, góp phần ổn định an ninh trật tự ở địa phương.
Ngày 27 tháng 9.
Tại phòng giao dịch của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam.
Trụ sở trong khu công nghiệp Hòa Phú, xã Hòa Phú, huyện Long Hồ, đã xảy ra một vụ cướp táo tợn.
Sau khi cướp được số tiền trên 207 triệu đồng, đối tượng đã nhanh chóng lên xe tẩu thoát khỏi hiện trường.
Sau 2 ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã xác định được nghi phạm gây ra vụ cướp ngân hàng và nhanh chóng thu hồi tài sản.
Theo quan sát, tiệm vàng này mặt trước giáp với quốc lộ 53 và phía sau giáp với đường sông.
Tuy nhiên lại chỉ có một người đàn ông tuổi trung niên đứng bên trong quầy.
Mà không có bất cứ một bảo vệ nào thực hiện việc đảm bảo an ninh. À, tại tiệm vàng của tôi ở dưới quê nên tôi không có thuê bảo vệ, thì có em út với mấy đứa em ở nhà thì nó cũng đỡ cho chút đỉnh.
Tôi cũng không có chủ quan gì hết mấy, nhưng phải phòng ngừa, phòng chống tội phạm như các chủ doanh nghiệp tư nhân khác cũng phải nên đề ngừa phòng ngừa. Từ đầu năm 2018 đến nay, cả nước đã xảy ra nhiều vụ cướp tại các chi nhánh.
Phòng giao dịch ngân hàng.
Các cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý.
Đối tượng thường sử dụng vũ khí nguy hiểm, súng tự chế, thuốc nổ.
Nhằm uy hiếp nhân viên và bảo vệ của ngân hàng để cướp tài sản với số lượng lớn.
Địa bàn tỉnh Vĩnh Long tuy nhỏ so với một số địa phương khác.
Nhưng lại có nhiều quốc lộ đi qua.
Lợi dụng điều kiện trên, bọn tội phạm cướp tài sản thường hay chú ý đến.
Bên cạnh đó, một số ngân hàng, cơ sở kinh doanh vàng bạc trên địa bàn.
Vẫn còn thiếu quan tâm đến lực lượng bảo vệ tại chỗ, cũng như trang bị các thiết bị, các công cụ hỗ.
Trước thực trạng đó, Công an thành phố Vĩnh Long đã chủ động phối hợp cùng các ngân hàng.
Thành lập mô hình phòng chống tội phạm cướp ngân hàng.
Cùng với đó, đơn vị cũng tổ chức diễn tập tình huống giả định.
Nhằm trang bị những kỹ năng cần thiết cho lực lượng bảo vệ và nhân viên các ngân hàng. Tháng 10, chúng tôi cử cái lực lượng công an phụ trách xã cũng như công an phường đi khảo sát lại một lần nữa ở các cái cơ sở kinh doanh vàng bạc cũng như là các ngân hàng để xem lại cái việc đề phòng là chống trộm.
Trong cái dịp Tết này thì nói chung là các cơ sở này thực hiện rất là khá tốt.
Do đó chúng tôi để đảm bảo tốt hơn, chúng tôi đề nghị các đồng chí giám đốc ngân hàng.
Cũng như các chi nhánh và các chủ cơ sở kinh doanh vàng bạc.
Phải hết sức đề cao cảnh giác cái tình hình tội phạm trong cái dịp Tết.
Và khi có tình huống xảy ra thì phải chủ động cho bằng được.
Và thực hiện cái số điện thoại đường dây nóng.
Cũng như nhấn cái chuông báo động.
Cũng như cái quy động cái lực lượng ở cơ sở để làm sao mà bắt cho được cái thủ phạm khi tình huống có xảy ra.
Cứ đến thời điểm cuối năm, tình hình tội phạm cướp ngân hàng, cướp tiệm vàng lại có xu hướng gia tăng.
Bên cạnh sự nỗ lực phòng ngừa, đấu tranh trấn áp với loại tội phạm này của lực lượng công an.
Thì mỗi cơ sở kinh doanh vàng bạc, tiền tệ phải tự bảo vệ chính mình.
Luôn cảnh giác, lắp đặt các trang thiết bị báo động, giám sát trong suốt quá trình giao dịch, mua bán.
Tăng cường bồi dưỡng nghiệp vụ cho lực lượng bảo vệ chuyên trách, rà soát lại phương án bảo vệ.
Góp phần kéo giảm tình hình tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tòa án Nhân dân huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vụ án tham mô tài sản.
Đối với bị cáo Võ Thị Hồng Tuyết, trú tại thôn Phú Cần, xã An Thọ, là của Ủy ban nhân dân xã Tuy An.
Theo hồ sơ vụ án, năm 1994, bà Võ Thị Hồng Tuyết được bổ nhiệm làm kế toán tại Ủy ban nhân dân xã An Thọ.
Trong khoảng thời gian từ tháng 2 năm 2015 đến tháng 5 năm 2016.
Lợi dụng sơ hở thiếu sót trong việc quản lý, kiểm soát, thanh quyết toán các nguồn ngân sách xã.
Bà Tuyết đã lập khống 12 chứng từ và giả chữ ký của chủ tài khoản, chiếm đoạt hơn 156 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Sau khi bị phát hiện và các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra, bà Tuyết thừa nhận hành vi của mình.
Và giao nộp lại toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt.
Tòa nhân dân huyện Tuy An đã ra quyết định xử phạt bị cáo Võ Thị Hồng Tuyết 12 năm.
Hai năm 6 tháng tù giam và cấm bị cáo đảm nhận các chức vụ liên quan đến công tác quản lý tài chính.
Trong thời hạn 2 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Sau thời gian trốn truy nã, đến khoảng 2 giờ sáng nay, Nguyễn Thành Tý sinh năm 1983.
Trú tại xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân, đã bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh An Giang.
Bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường Thới An, quận 12, tp Hcm.
Theo bản án của Tòa án Nhân dân thành phố Mỹ.
Tho, tỉnh Tiền Giang, ngày 14 tháng 7 năm 2016, bị cáo Nguyễn Thành Tý bị lực lượng công an bắt quả tang.
Khi đang tàng trữ ma túy cùng nhiều tăng vật có liên quan tại một nhà nghỉ ở thành phố Mỹ Tho.
Tại phiên tòa sơ thẩm ngày 3 tháng 8 năm 2017, Tòa án nhân dân thành phố Mỹ Tho.
Mỹ Tho đã tuyên phạt bị cáo Tý 3 năm 6 tháng tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau đó Tý không thực hiện quyết định thi hành án mà đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 11 tháng 6 năm 2018, Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã Tý về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Được biết vào năm 2014, Tý từng bị Tòa án Nhân dân huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh xử phạt 3 năm 6 tháng tù về tội cướp giật tài sản.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Học.
Sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại đội 6 xã Tiêu Sơn, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Về tội làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả, ngân phiếu giả, công trái giả.
Còn về tội cướp giật tài sản, Công an thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phùng Thị Thủy, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Ngô Đồng.
Huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định, cao 1m65, sống mũi thẳng, mắt đen và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước mép trái.
Và đối tượng Vì Văn So, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại xã Mai Hạ, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Bị công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m75, sống mũi thẳng, dái tai vuông góc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc 069 23 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.